Cuộc tuần hành vì môi trường của học sinh Athens đã nhận được sự hoan nghênh của chính quyền thành phố.
Những khẩu hiệu kêu gọi bảo vệ hành tinh cũng được hàng nghìn học sinh, sinh viên ở hơn 120 quốc gia hô vang.
Tại các cuộc tuần hành trong những tháng gần đây, lấy cảm hứng từ ý tưởng của một nhà bảo vệ môi trường.
Chống biến đổi khí hậu trẻ tuổi của Thụy Điển Greta Thunberg.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.